Là thông tin liên quan đến vụ giết người cướp tài sản táo tợn vừa xảy ra tại Đồng Nai.
Sau khi quan hệ tình dục, Nghĩa dùng dao sát hại nạn nhân rồi cướp đôi bông tai.
Mang đi bán lấy tiền ăn nhậu.
Vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố Nguyễn Văn Nghĩa, 30 tuổi.
Quê tỉnh Cà Mau để điều tra làm rõ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Phan Văn Trung, 23 tuổi, quê tỉnh An Giang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó tối ngày 1 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo.
Một người phụ nữ 48 tuổi quê thành phố Đà Nẵng bán nước giải khát.
Tại khu phố 3 phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị sát hại rồi cướp hai điện thoại di động và một đôi bông tai.
Sau hơn một ngày, lực lượng công an đã khoanh vùng bắt được kẻ trực tiếp sát hại.
Người phụ nữ là Nguyễn Văn Nghĩa, còn Phan Văn Trung đã giúp sức Nghĩa.
Cướp tài sản của nạn nhân khi cả hai đang lẩn trốn tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực điều tra làm rõ vụ án.
Đồng thời xác minh làm rõ thông tin về một số vụ cướp do những đối tượng trên thực hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Thủy, sinh năm 1971, giám đốc.
Và bị can Trần Văn Tuân, sinh năm 1978, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng.
Về tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công tỉnh Hà Tĩnh. Công ty cổ phần.
Công nghệ thông tin Lam Hồng và các đơn vị liên quan. Công an đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can Nguyễn Thanh Thủy và Trần Văn Tuân.
Để thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ quá trình điều tra.
Trước đó, ngày 13 tháng 9 năm 2022, UBND tỉnh Hà Tĩnh ban hành kết luận thanh tra.
Chỉ ra nhiều sai phạm nghiêm trọng trong công tác quản lý mua sắm thiết bị giáo dục, đầu tư.
Tại Sở Giáo dục Đào tạo.
Cụ thể, trong giai đoạn 2017-2019.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Tĩnh thực hiện 17 gói thầu mua sắm thiết bị dạy và học.
Tổng giá trị hợp đồng là hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu, tổng giá trị hợp đồng trên 240,7 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Lam Hồng bị điều tra liên quan đến sai phạm trong đấu thầu thiết bị giáo dục.
Những gói thầu này bị đội giá cao bất thường, nhiều hạng mục bị tráo đổi, gây thất thoát nhiều tỷ đồng.
Còn với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế cho biết.
Vừa bắt tạm giam Nguyễn Nhật Tân, sinh năm 2001, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Khoảng đầu tháng 2 năm 2023, Nguyễn Nhật Tân tạo một đường link bình chọn ảnh.
Nhằm mục đích chiếm đoạt Facebook của những người tham gia bình chọn.
Sau khi chiếm được Facebook, Tâm nhắn tin đến bạn bè của Facebook bị chiếm đoạt để mượn tiền.
Với thủ đoạn này đã có.
Tám người thân của một nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền là 73 triệu đồng.
Vụ việc trên tiếp tục là lời cảnh báo cho người dân hết sức cảnh giác với tội phạm giả danh người thân.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua, trên các báo đài truyền thông thường xuyên cảnh báo người dân nâng cao cảnh giác.
Với những thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua internet và các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên, vẫn nhiều người bị mắc bẫy và mới đây nhất thì nhiều nạn nhân đã bị trang fanpage.
Bảo hiểm xã hội lừa đảo lên tới hàng trăm triệu đồng.
Cần rút bảo hiểm xã hội trước thời hạn, người phụ nữ này đã lên mạng và chủ động nhắn tin vào fanpage.
Bảo hiểm xã hội để nhờ tư vấn hỗ trợ rút số tiền 202 triệu đồng.
Tuy nhiên, để rút được số tiền trên thì chị được tư vấn phải nạp tổng cộng 109 triệu đồng.
Vào tài khoản mà fanpage bảo hiểm xã hội cung cấp.
Tiền vừa nạp xong thì tài khoản của chị cũng bị đối tượng chặn liên lạc ngay lập tức.
Tôi cũng cần tiền gấp nên là tôi cũng vào trang bảo hiểm xã hội của Việt Nam.
Và được bạn đấy giải đáp thắc mắc nhiệt tình.
Cũng yên tâm nên là tôi cũng làm theo bạn ấy gửi chuyển khoản.
Mấy lần bị sai và cứ thế là chuyển cho bạn đấy thôi.
Nên cũng không nghĩ là bạn ấy lừa mình.
Đánh vào tâm lý.
Muốn giải quyết bảo hiểm nhanh, thủ tục đơn giản, chi phí thấp.
Các đối tượng cũng vẽ ra nhiều kịch bản với những thủ đoạn hết sức tinh vi.
Mỗi khách hàng, các đối tượng lại sử dụng những chiêu thức khác nhau.
Mục đích cuối cùng vẫn là lừa đảo những số tiền lớn hơn số tiền ban đầu.
Phí một bộ hồ sơ là mất 1 triệu.
Vậy nên tôi đã.
Mấy ngày hôm sau lên tôi đã có ý định.
Tôi có ý định rút bảo hiểm trước hạn của hai vợ chồng tôi.
Và được gửi thông.
Tất cả thông tin để bạn đấy kiểm tra và.
Được bao nhiêu tiền để rút.
Bạn ấy kiểm tra cho tôi và của chồng tôi là.
Được 203 triệu.
Đây không phải là lần đầu tiên xuất hiện tình trạng.
Các fanpage Facebook giả mạo cơ quan bảo hiểm xã hội.
Hoặc cán bộ cơ quan bảo hiểm xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trước đó tại một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, An Giang.
Cũng đã xảy ra những vụ lừa đảo tương tự.
Bên cạnh đó.
Nhiều đối tượng còn yêu cầu người lao động cung cấp quá trình đóng bảo hiểm xã hội.
Trên ứng dụng VSSID bảo hiểm xã hội số.
Để tính số tiền hưởng trợ cấp thất nghiệp, bảo hiểm xã hội một lần.
Sau đó các đối tượng sẽ tư vấn.
Hứa giúp người lao động làm thủ tục giải ngân nhanh.
Và thu phí 5% giá trị bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, bảo hiểm không những không được giải quyết.
Mà người dân còn bị mất toàn bộ số tiền đã nạp trước đó.
Thì cái việc mà trên môi trường mạng xã hội.
Thì các đối tượng xấu thì thường tạo những cái.
Nick ảo cũng như là những cái trang mà tương tự.
Trang fanpage chính thống của ngành bảo hiểm xã hội.
Gắn với những cái hình ảnh cũng như hoạt động ngành bảo hiểm xã hội.
Giả mạo cán bộ tư vấn bảo hiểm xã hội.
Là nhân viên của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Nhưng thực chất là giả mạo.
Thì thông qua đó tạo cái niềm tin, lòng tin cho người dân.
Người mà muốn có nhu cầu rút cái khoản tiền trợ cấp bảo hiểm.
Để giải quyết cái khó khăn trước mắt.
Theo quy định nhà nước, nhất là liên quan đến.
Vực bảo hiểm thì quy định là sau khi ngừng đóng bảo hiểm.
Một năm sau, tức là 12 tháng sau.
Sẽ được làm thủ tục thanh toán rút tiền bảo hiểm.
Trước thời hạn hoặc rút bảo hiểm một lần.
Hoặc rút bảo hiểm thất nghiệp.
Thế thì đề nghị để mà áp dụng đúng cái quy định pháp luật.
Thì đề nghị người dân trong khoảng thời gian chưa đủ một năm.
Thì lên trực tiếp đến trụ sở các đơn vị bảo hiểm.
Ở nơi gần nhất để được tư vấn hướng dẫn cụ thể chi tiết.
Theo cái quy định của ngành bảo hiểm, không làm.
Cả những cái hướng dẫn mà trên các trang mạng xã hội.
Cũng như là các website trên không gian mạng.
Để tránh trường hợp bị mất tiền.
Có thể thấy, lừa đảo qua mạng xã hội không phải là thủ đoạn mới.
Nhưng các đối tượng hoạt động ngày càng tinh vi hơn.
Để tránh rơi vào bẫy của những đối tượng lừa đảo.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức.
Tự bảo vệ bản thân, tài sản trước những tình huống lừa đảo.
Có thể xảy ra.
Không nên giao dịch qua mạng xã hội.
Hãy đến trực tiếp cơ quan đơn vị để được hỗ trợ và làm việc.
Có như vậy mới hạn chế tối đa các vụ việc lừa đảo.
Như thời gian vừa qua.
Đồng loạt đột kích hai điểm tổ chức đánh bạc.
Do đối tượng Văn Công Bình.
Trú tại phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh tổ chức.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Tây Ninh và Công an thành phố Tây Ninh.
Đã mời làm việc 79 đối tượng.
Cùng với tang vật thu giữ là hơn 160 triệu đồng.
Xe mô tô và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Cụ thể, tại quán cà phê A Phú.
Địa chỉ 203 đường Nguyễn Trọng Cát.
Khu phố Hiệp Thạnh, phường Hiệp Ninh, tp Tây Ninh.
Công an bắt quả tang và mời làm việc 51 đối tượng.
Đang có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà mạng và cá cửa bóng đá.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 71 triệu đồng.
Và các đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Qua kiểm tra nhanh máy tính laptop.
Của đối tượng Văn Công Bình phát hiện.
Đối tượng còn đang tổ chức cá cược bóng đá.
Qua mạng internet.
Tại quán cà phê Cát Đằng, lực lượng công an.
Bắt quả tang và mời làm việc 28 đối tượng.
Tang vật thu giữ gồm hơn 93 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công.
Bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Gần 80 kg cành và quả thuốc phiện.
Tại địa bàn huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Trước đó vào khoảng 3 giờ.
Ngày mười tháng 3 năm 2023.
Tại tổ dân phố số.
8, thị trấn Khánh Yên, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an phát hiện.
Một xe ô tô bán tải có biểu hiện.
Vận chuyển chất cấm. Qua kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có hai người.
Là Đinh Hồng Quang và Phạm Văn Phiếm.
Kiểm tra xe ô tô, lực lượng chức năng.
Phát hiện thu giữ 8 bao tải.
Có chứa cảnh và quả của thực vật màu xanh.
Các đối tượng khai là cành.
Và quả thuốc phiện cùng một số tài liệu.
Có liên quan. Qua trưng cầu giám định.
Xác định bao tải gồm 51 kg.
Quả thuốc phiện, 25,6 kg.
Cành thuốc phiện. Mở rộng điều tra.
Cơ quan công an bắt giữ khẩn cấp.
Vũ Ngọc Tuyến, Đinh Hoàng Anh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ.
Cháy nhà dân xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay.
Trên đường Võ Thị Hồi, xã.
Xuân Thới Sơn khiến nhiều tài sản.
Bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu vào rạng sáng ngày hôm nay.
Hai tháng 3, người dân phát hiện lửa.
Bùng phát tại nhà dân trên đường Võ Thị Hồi.
Nên hô hoán những người trong căn nhà.
Thoát ra ngoài, đồng thời huy động phương tiện.
Tại chỗ để dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn.
Đã có mặt tiến hành chữa cháy.
Sau gần một giờ nỗ lực, đám cháy được dập tắt.
Tuy nhiên, nhiều tài sản đã bị thiêu rụi. Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mở rộng điều tra các sai phạm tiêu cực trong lĩnh
Công ty cổ phần dịch vụ và kỹ thuật ô tô Tiên Phong có địa chỉ tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội và trung tâm đăng kiểm 5013D, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Đối với Mai Văn Quân.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ.
Và kỹ thuật ô tô tiên phong.
Về tội đưa hối lộ.
Mai Văn Quân đã có hành vi đưa tiền.
Cho các đăng kiểm viên của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thẩm định hồ sơ thiết kế cải tạo xe.
Với mục đích được bỏ qua các lỗi.
Thiếu sót trong hồ sơ.
Mai Đức Truyền, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Đã nhận tiền của công ty Tiên Phong.
Để bỏ qua thiếu sót trong hồ sơ trên.
Và Thẩm Định Đạt.
Do đó đủ yếu tố cấu thành nhận hối lộ.
Cùng ngày, công an huyện Bình Chánh.
Tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Về hành vi nhận hối lộ.
Đối với Nguyễn Chí Quyết, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5013D.
Nguyễn Hoàng Anh, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D.
Phạm Văn Luân, Phó Giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5013D.
Đóng giả là xe ôm công nghệ.
Sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả.
Để trộm cắp xe máy.
Bốn đối tượng là Ngô Văn Hiếu.
Đinh Thanh Dũng, Huỳnh Văn Mến.
Và Võ Minh Nhật cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ công an.
Từ đầu đến cuối tháng 2 năm 2000.
Hiếu và Dũng đã đóng giả xe ôm công nghệ.
Sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả.
Thực hiện ba vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch.
Đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng Mến và Nhựt.
Để điều tra làm rõ hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Khám xét tiệm sửa xe của Nhật.
Tại phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp hcm.
Cơ quan công an thu giữ 24 biển số xe mô tô.
Trong đó có 10 biển số giả.
Và nhiều lốc xe máy.
Khung xe máy các loại.
Được biết Dũng còn có tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ.
Thành công 4 đối tượng có hành vi.
Mua bán trái phép gần 80 kg.
Cành và quả thuốc phiện.
Tại địa bàn huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Trước đó khoảng 3 giờ 5 phút.
Ngày 10 tháng 3 năm 2023.
Tại thị trấn Khánh Yên.
Huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Lực lượng công an phát hiện một xe ô tô bán tải.
Trên xe có hai người là Đinh Hồng Quang.
Và Phạm Văn Phiếm.
Đang chở 8 bao tải chứa gần 77 kg.
Cành và quả thuốc phiện.
Cùng một số tài liệu có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ.
Khẩn cấp Vũ Ngọc Tuyến, Đinh Hoàng Anh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thị trấn Cái Nước.
Tỉnh Cà Mau vừa mời làm việc.
Năm đối tượng bán thực phẩm chức năng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn.
Tăng vật tạm giữ gồm nhiều loại thực phẩm chức năng.
Chưa rõ nguồn gốc như thuốc ăn ngủ ngon.
Thảo mộc, dầu xoa bóp.
Tinh dầu tỏi, hoạt huyết dưỡng não.
Đông trùng hạ thảo.
Ban đầu các đối tượng tặng cho người dân.
Một số loại thực phẩm chức năng.
Sau đó các đối tượng sẽ tư vấn bán các loại thực phẩm chức năng.
Với giá khoảng 800.000 đồng một sản phẩm.
Giá trị thực tế của các loại sản phẩm.
Chỉ khoảng 65 đến 75 nghìn đồng.
Từ đó thu lợi bất chính số tiền tranh lệch.
Tiến hành test nhanh phát hiện.
Cả năm đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, lãnh đạo huyện Đồng Phú.
Của tỉnh Bình Phước đã chỉ đạo.
Phòng Giáo dục huyện Đồng Phú.
Và các cơ quan có liên quan.
Nhanh chóng xác minh vụ việc.
Một nữ sinh lớp 6 bị đánh hội đồng.
Ngay gần trường học.
Sự việc được đăng tải lên mạng xã hội Facebook.
Gây bức xúc trong dư luận.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 3.
Một clip dài hơn 2 phút xuất hiện.
Trên mạng xã hội Facebook ghi lại.
Cảnh một nữ sinh bị một nhóm nữ sinh khác.
Bao vây đánh hội đồng tới tấp.
Theo người nhà của nạn nhân, vụ việc xảy ra.
Vào chiều ngày 11 tháng 3, khoảng 15 giờ chiều.
Khi nạn nhân vừa đi học về.
Ra gần trường thì bị một nhóm nữ sinh khác.
Chặn đường đánh hội đồng.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, gia đình đã.
Nhanh chóng trình báo nhà trường và cơ quan chức năng.
Và đưa nạn nhân đến bệnh viện điều trị.